Việc tài xế xe Mercedes tông chết người vì mâu thuẫn tại Bình Thuận vào rạng sáng 12 tháng 5, giới luật sư cho rằng chủ xe phạm tội trong trạng thái bình thường, tinh thần không bị kích động mạnh, từ đó có thể hình thành tội cố ý mưu sát và lãnh án tù nhiều năm. Theo diễn biến vụ việc, khoảng 1 giờ sáng ngày 12 tháng 5, tại khu vực bờ kè đường Phạm Văn Đồng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, một người đàn ông điều khiển ô
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và lái xe lao lên lề, xoay vòng để truy đuổi, rồi xảy ra việc cán chết anh Hát. Và sáng cùng ngày, tài xế xe ô tô đã tới cơ quan công an trình diện.
Khai thác thông tin, người này khai tên là Phạm Văn Nam, 43 tuổi, quê huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Trước vụ việc xảy ra, nhiều người cho rằng tài xế nam gây án trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Trao đổi với báo chí, luật sư Trần Đình Dũng cho rằng.
Qua các diễn tiến mà video ghi lại, tôi cho rằng không thỏa mãn tạo nên tình trạng tinh thần bị kích động mạnh cho tài xế nam.
Bởi không có các yếu tố như vô cớ xâm hại, có hành vi đê hèn, thái độ hống hách coi thường người phạm tội.
Đồng thời, việc vi phạm pháp luật của phía bị hại không thuộc trường hợp hành vi trái pháp luật nghiêm trọng.
Luật sư Trần Đình Dũng kết luận.
Vì vậy, tôi cho rằng người tài xế trong clip có hành vi giết người.
Chứ không thỏa mãn trở thành hành vi giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Đối với tình tiết phía bị hại ném chai, ghế vào xe, được xem xét ở góc độ lỗi một phần của bị hại.
Để cân nhắc tòa khi tòa án lượng mức hình phạt.